Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật lúc 15 giờ của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn,
Theo bản tin dịch COVID-19 trưa ngày 1 tháng 7 của Bộ Y tế cho biết có 260 ca mắc mới COVID-19 từ bệnh nhân 17.053 đến 17.
Trong đó 2 ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại Kiên Giang, 258 ca ghi nhận trong nước tại thành phố Hồ Chí Minh vẫn ghi nhận cao nhất với 154 ca.
Tiếp theo là Bình Dương 48 ca, có 207 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa.
Số lượng ca mắc mới ghi nhận trong nước tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 13.942 ca, trong đó có 4.066 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Có 14 tỉnh đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp mắc.
Bình Dương đã lấy mẫu xét nghiệm sàng lọc SARS-CoV-2 trên diện rộng, trong khi đó Bình Phước truy vết thần tốc, cách ly, sàng lọc đối tượng để khoanh vùng dập dịch.
Vào tối ngày 30 tháng 6 đến rạng sáng ngày 1 tháng 7, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bình Dương phối hợp với Trung tâm Y tế thành phố Thủ Dầu Một đã lấy mẫu xét nghiệm SARS-CoV-2 cho hơn 4.000 công nhân, người lao động sinh sống tại khu nhà ở xã hội Hòa Lợi.
Thuộc phường Hòa Phú, thành phố Thủ Dầu Một.
Do chủ động triển khai các kịch bản ứng phó nên ngay khi phát hiện ca mắc COVID-19 đầu tiên trên địa bàn, Bình Phước đã khẩn trương khoanh vùng dập dịch.
Ngay trong tối ngày 30 tháng 6, Ủy ban nhân dân huyện Chơn Thành đã quyết định phong tỏa 250 hộ dân với hơn 1.000 dân để truy vết xét nghiệm.
Đến sáng ngày 1 tháng 7, lực lượng chức năng đã lấy hơn 1.200 mẫu, trong đó trên 950 mẫu được lấy trong khu phong tỏa tạm thời.
Để xét nghiệm SARS-CoV-2, qua đó đã xác định được 42 F1 và 185 F2.
Sáng nay, Sở Y tế Quảng Ngãi thông tin ghi nhận thêm 9 ca mắc dương tính SARS-CoV-2, nâng tổng số các ca bệnh tại địa phương từ ngày.
Một trường hợp được ghi nhận dương tính với SARS-CoV-2 đều ở khu cách ly tập trung và trong khu vực phong tỏa tại xã Phổ Châu và phường Phổ Thạnh, thị xã Đức Phổ.
Chưa có ca nhiễm ngoài khu vực này.
Trước những phức tạp của dịch bệnh tại điểm nóng phường Phổ Thạnh và xã Phổ Châu, thị xã Đức Phổ.
Ủy ban nhân dân tỉnh đã nâng mức cảnh báo dịch bệnh lên nguy cơ rất cao.
Và yêu cầu gia đình cách ly với gia đình, thôn tổ cách ly với thôn tổ, phường xã cách ly với phường xã.
Đồng thời yêu cầu người dân trong vùng có dịch ở nhà, hạn chế tối đa ra ngoài.
Trừ các trường hợp thật sự cần thiết như mua lương thực thực phẩm, dược phẩm và hàng hóa dịch vụ thiết yếu khác.
Trước diễn biến phức tạp khó lường của tình hình dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn thành phố Tuy Hòa và một số địa phương khác trong tỉnh Phú Yên.
Những ngày qua, lực lượng công an tỉnh Phú Yên đã khẩn trương phối hợp cùng với các lực lượng khác triển khai quyết liệt, đồng bộ nhiều biện pháp.
Nhằm góp sức chung tay cùng cộng đồng ngăn chặn.
Đẩy lùi đại dịch này. Tại thành phố Tuy Hòa, cùng với việc huy động phân công lực lượng phối hợp phong tỏa, bảo đảm an ninh trật tự, an toàn vệ sinh dịch tễ.
Tại các khu vực phong tỏa, địa điểm cách ly tập trung.
Công an tp Tuy Hòa còn khẩn trương cử lực lượng tham gia phát hiện truy vết, rà soát các trường hợp có nguy cơ bị lây nhiễm trong cộng đồng.
Tăng cường tuần tra kiểm soát trên các tuyến địa bàn, kịp thời phát hiện, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm về phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Lực lượng công an thành phố Tuy Hòa đã phối hợp cùng với cơ quan quân sự thành phố, đồn biên phòng Tuy Hòa.
Cùng với các lực lượng chức năng của thành phố để làm tốt thực hiện tốt công tác tuyên truyền.
Cho bà con nhân dân nâng cao tinh thần cảnh giác về công tác phòng chống dịch Covid.
Đã phối hợp với các lực lượng chức năng tổ chức phong tỏa các khu vực.
Các người bị nhiễm Covid-19, đồng thời bảo vệ các khu vực cách ly tập trung.
Phối hợp với các lực lượng chức năng tăng cường công tác tuần tra kiểm soát.
Giải tán các trường hợp tụ tập đông người và các trường hợp kinh doanh buôn bán hàng quán tập trung đông người.
Tại một số địa phương khác trong tỉnh, với tinh thần chống dịch như chống giặc.
Công an các địa phương đã chủ động ban hành phương án công tác ứng phó với tình huống khẩn cấp về dịch bệnh COVID-19.
Tại thị xã Đông Hòa, ngoài thiết lập các chốt bảo đảm an ninh trật tự, kiểm soát giao thông ở khu vực địa bàn giáp danh.
Công an thị xã còn thành lập lực lượng thay thế bảo đảm an ninh trật tự cho đơn vị bị phong tỏa, cách ly trong vùng dịch.
Công an thị xã đã tích cực phối hợp với lại trung tâm y tế làm tốt công tác truy vết.
Rồi là tham mưu cho thị ủy tiến hành phong tỏa cái điểm có nguy cơ cao trong cái việc lây nhiễm bệnh.
Là những nơi mà những cái F0 đã đến.
Bên cạnh đó, Công an Phú Yên còn phối hợp với cơ quan y tế tiến hành khử khuẩn, cưỡng chế những trường hợp chống đối, không chấp hành yêu cầu theo quy định.
Hoặc gây dối trật tự công cộng tại khu cách ly.
Những ngày qua, hàng trăm lượt cán bộ chiến sĩ, đoàn viên thanh niên, phụ nữ công an tỉnh Phú Yên.
Đã phối hợp vận động các nhà hảo tâm trực tiếp đến các vùng bị phong tỏa.
Kịp thời hỗ trợ nhu yếu phẩm cho các lực lượng đang làm nhiệm vụ nơi tuyến đầu phòng chống dịch.
Những phần quà nhỏ nhưng thắm đượm nghĩa tình, tinh thần trách nhiệm và sự sẻ chia.
Đã làm sáng đẹp hơn phẩm chất của người chiến sĩ công an nhân dân.
Bản tin tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Một đường dây ghi lô đề với quy mô lớn nhất từ trước đến nay tại tỉnh Đắk Lắk.
Với tổng số tiền giao dịch trên 500 tỷ đồng vừa bị công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk triệt phá thành công.
Tám đối tượng trong đường dây đã bị tạm giữ để tiếp tục điều tra.
Sau một thời gian dài kiên trì theo dõi, các tổ công tác của đội điều tra tổng hợp công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Đã đồng loạt kiểm tra, bắt quả tang hàng loạt địa điểm ghi số đề trên địa bàn thành phố và các huyện ở tỉnh Đắk Lắk.
Cầm đầu đường dây số đề này là Nguyễn Anh Tài, 30 tuổi, trú tại phường Thành Công, thành phố Buôn Ma Thuột.
Khám xét tại các địa điểm, lực lượng công an đã thu giữ gần 250 triệu đồng tiền mặt.
Trên 20 điện thoại di động cùng nhiều tài liệu, tăng vật liên quan đến hoạt động ghi số đề.
Bước đầu, công an đã làm rõ đường dây số đề này đã hoạt động được khoảng 2 năm.
Với tổng số tiền giao dịch trên 500 tỷ đồng. Hàng ngày thì em nhận phơi của các con bạc lại, và sau giờ thì em ngồi cộng tính toán thắng thua và em nhờ Tiến để thu chi tiền hàng ngày của em. Em có sử dụng thương.
Tiện là một điện thoại iPhone 7 Plus để em nhận các lô đề của các con bạc gửi tới cho em. Trong quá trình làm việc thì em có làm việc bằng tin nhắn.
Trong suy nghĩ của em thì em nghĩ là khó bị cơ quan điều tra phát hiện.
Nhưng mà không ngờ đến hôm nay thì em đã bị công an thành phố phát hiện và bắt giữ và làm rõ hành vi của em.
Đây là đường dây số đề hoạt động rất tinh vi.
Các đối tượng không nhận phơi đề trực tiếp mà sử dụng tin nhắn qua điện thoại.
khi giao nhận tiền các đối tượng sẽ được gửi đến công an để gửi đến công an để gửi đến công an để gửi đến công an
Các đối tượng không nhận tại nhà mà hẹn nhau ở ngoài đường hoặc chuyển khoản.
Trong đường dây có sự phân công nhiệm vụ rõ ràng.
Người chịu trách nhiệm nhận và tổng hợp số đề.
Người chịu trách nhiệm thu chi giao nhận tiền.
Sau mỗi ngày, tất cả các tin nhắn đều được xóa.
Đặc biệt, để đối phó với công an, các đối tượng liên tục thay đổi địa điểm ghi số đề.
Đồng thời mua hàng loạt sim giác giao cho các đầu dưới để liên lạc.
Sau 10 đến 15 ngày sẽ đồng loạt đổi sim một lần và không lưu tên thật của nhau trong điện thoại.
Một số đối tượng hoạt động có tính chất chuyên nghiệp.
Không thường xuyên cư trú ở trên địa bàn thành phố.
Chúng xuống các địa bàn các tỉnh lân cận, đặc biệt là Nha Trang.
Thuê khách sạn, tổ chức liên lạc với số đối tượng ở trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột.
Cũng như là các địa bàn các huyện trong tỉnh để tổ chức cái đường dây đánh bạc.
Đặc biệt thì cái số đối tượng này mua rất nhiều cái sim rác để phát cho các cái con bạc.
Và thường xuyên thay đổi và bỏ các sim để tránh sự phát hiện của lực lượng công an.
Đây là cái đường dây đánh bạc, tổ chức đánh bạc lớn nhất từ trước đến nay.
Mà công an thành phố Buôn Ma Thuột phát hiện đấu tranh triệt phá.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột đã ra quyết định tạm giữ hình sự 18 đối tượng.
Trong đường dây số đề này để làm rõ về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Đồng thời đang tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý các đối tượng có liên quan.
Công an huyện Dương Minh Châu, tỉnh Tây Ninh phối hợp cùng với các đơn vị nghiệp vụ.
Triệt xóa tụ điểm đánh bạc, bắt quả tang 29 đối tượng.
Kiểm tra nhà của đối tượng Nguyễn Thị Gái ở xã Chuông Mít, huyện Dương Minh Châu.
Công an phát hiện bắt quả tang Gái đang tổ chức hai sòng bài với 28 đối tượng tham gia đánh bạc.
Tăng vật thu giữ tại hai sòng bạc là gần 85 triệu đồng cùng nhiều đồ vật có liên quan.
Các đối tượng khai nhận tụ điểm tổ chức đánh bạc do Nguyễn Thị Gái đứng ra tổ chức hơn một tháng qua.
Hiện công an huyện Dương Minh Châu đang tạm giữ 9 đối tượng có liên quan trực tiếp.
Còn các đối tượng khác sẽ củng cố hồ sơ xử lý theo quy định.
Sáng nay, Công an tỉnh An Giang cho biết đang tạm giữ hình sự nghi phạm Huỳnh Thanh Nhàn.
Trú tại huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang về hành vi giết người.
Thông tin ban đầu ngày 29 tháng 6 năm 2000.
Người dân phát hiện một người đàn ông đang nằm bất tỉnh trên đường đất.
Và một xe mô tô bị ngã, nghi là tai nạn giao thông.
Cách nhà máy xử lý rác thị trấn Mỹ Luông.
Huyện Chợ Mới khoảng 300 mét nên đã gọi điện trình báo cơ quan công an.
Nạn nhân được xác định là ông Hồ Văn Đẹp, sinh năm 1965.
chú huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang đã tử vong và bị nhiều vết đâm trên cơ thể.
Kế bên nạn nhân có một con dao.
Nhận được tin báo, công an huyện Chợ Mới đã triển khai lực lượng đến hiện trường xác minh.
Điều tra bắt giữ được Huỳnh Thanh Nhàn khi y đang lẩn trốn tại địa phương.
Qua làm việc ban đầu, nghi phạm.
Nhàn khai nhận do mâu thuẫn cá nhân nên đã dùng dao đâm chết ông Đẹp.
Cầm cố xe máy để lấy tiền sử dụng ma túy.
Nhưng khi chuộc lại thì bị chủ tiệm cầm đồ lấy lãi giá gấp đôi so với ban đầu chỉ sau vài ngày.
Nguyễn Bình An, chú huyện Tân Hiệp, tỉnh Kiên Giang.
Đã dùng dao chém khiến chủ tiệm cầm đồ bị thương nặng.
Và đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tân Hiệp bắt tạm giam về tội cố ý gây thương tích.
Theo điều tra, An có.
Đem chiếc xe máy của mẹ mình đến cầm cố cho Nguyễn Văn Thạnh, chú cùng địa phương với giá 1,5 triệu đồng.
Thế nhưng vài ngày sau, Thạnh yêu cầu mẹ của An chuộc lại chiếc xe với giá 3 triệu đồng.
Cho rằng Thạnh lấy lãi cắt cổ nên An tìm đến nhà Thạnh để hỏi chuyện.
Thì hai bên xảy ra cãi vã, Thạnh chửi và lấy dao dọa chém An.
An đã đến nhà Nguyễn Thanh Nhã mượn kiếm rồi rủ đi chém Thạnh.
Nhã đã dùng gạch đuổi đánh khiến Thạnh ngã, rồi An cầm kiếm chém Thạnh ngã xuống ao rồi bỏ đi.
Thành được mọi người đưa đi cấp cứu và điều trị với tỷ lệ thương tật trên cơ thể là 49.
Hai đối tượng đã bị công an huyện Tân Hiệp khởi tố bắt tạm giam.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an.
Thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Bùi Quang Tuyên, sinh năm 1989.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Nam Phong 2, xã Kiến Thiết, huyện Tiên Lãng, thành phố Hải Phòng.
Về tội vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ.
Còn về tội vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường thủy.
Công an huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
Trần Văn Mạnh sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại đội 1, thôn Nam Hải, xã Nghĩa Hải.
Huyện Nghĩa Hưng, tỉnh Nam Định.
Và đối tượng Nguyễn Thị Mai sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại thị trấn Tiên Lãng, huyện Tiên Lãng, thành phố Hải Phòng.
Phải nhận quyết định truy nã của phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hải Phòng.
Về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 692345860 và 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.